Theo tin từ Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Ngày cao điểm nhất có thể đón tới 89.000 lượt hành khách.
Trong thời điểm này, mỗi ngày sẽ có khoảng 550 lượt chuyến bay cất.
Hạ cánh tại Nội Bài, tăng 7% so với cùng kỳ.
Theo đó, lượng khách sẽ tập trung đông trong các ngày 26 và 27 tháng 4 và ngày mùng 1, mùng 2 tháng 5.
Tuy nhiên, theo dự kiến, lượng khách đi máy bay dịp này cũng vẫn chưa cao bằng cao điểm hè.
Tập trung từ 20 tháng 6 đến 30 tháng 7, với sản lượng hành khách dự kiến ngày cao điểm cuối tuần đạt 92.000 hành khách một ngày.
Với 560 chuyến bay một ngày.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam cho biết, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Các hãng hàng không Việt Nam lên kế hoạch cung ứng gần 1,9 triệu chỗ với 8.700 chuyến bay trên các đường bay nội địa và quốc tế.
Trong giai đoạn từ 26 tháng 4 đến mùng 5 tháng 5 năm 2019 nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại tăng đột biến của hành khách.